Tác chuẩn bị đầu tư. Theo các chuyên gia kinh tế, vốn đầu tư công hiện chiếm khoảng 25% tổng vốn đầu tư toàn xã hội.
Do đó, song song với việc kiểm soát dịch bệnh thì đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công hiệu quả.
Chính là bàn đạp quan trọng để tạo động lực thúc đẩy nhịp độ tăng trưởng, phát triển kinh tế của các địa phương.
Nhất là tại những đô thị lớn, đô thị động lực của khu vực.